Bộ Ngoại giao phối hợp với Ban Thư ký Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Tổ chức hội thảo tận dụng kỹ năng tài chính số đối với các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Do nữ làm chủ nhằm thúc đẩy tăng trưởng bao trùm dưới ảnh hưởng của COVID-19.
Đây là sáng kiến do Việt Nam xây dựng, đề xuất và được nhóm đối tác chính sách phụ nữ.
Và kinh tế APEC thông qua vào năm hai nghìn hai mươi.
Các đại biểu tập trung thảo luận tác động của đại dịch COVID-19 đối với các doanh nghiệp siêu nhỏ.
Nhỏ và vừa do phụ nữ làm chủ, cơ hội và tiềm năng mà tài chính số fintech đem lại.
Cho các nữ doanh nhân trong quá trình tiếp cận nguồn lực.
Từ đó đề xuất các giải pháp để tận dụng hiệu quả fintech nhằm thúc đẩy sự phục hồi.
Của các doanh nghiệp này, đóng góp vào các nỗ lực phục hồi kinh tế và tài chính bao trùm hiện nay.
Cùng với thành công của các hoạt động ASEAN về tăng quyền năng cho phụ nữ trong kỷ nguyên số.
Đối thoại cấp cao ASEM về thúc đẩy quyền năng kinh tế của phụ nữ trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Hội thảo góp phần tiếp tục khẳng định vai trò và đóng góp của Việt Nam tại các khuôn khổ đa phương.
Và trong các nỗ lực toàn cầu về thúc đẩy bình đẳng giới và nâng cao quyền năng kinh tế của phụ nữ.
Nhất là khi tăng cường hỗ trợ phụ nữ trong giai đoạn phục hồi kinh tế do tác động của COVID-19.
Trở thành một trong những ưu tiên hàng đầu hiện nay.